Trong hai ngày mùng 7 và mùng 8 tháng 8, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Thừa Thiên Huế về tình hình phát triển kinh tế xã hội 6 tháng đầu năm 2016 và một số chương trình kế hoạch trọng tâm trong thời gian tới.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đánh giá cao cơ cấu phát triển kinh tế xã hội của Thừa Thiên Huế, chuyển dịch đúng hướng, phát triển tích cực và đề nghị tỉnh trước mắt cần tập trung nhiệm vụ xử lý hậu quả sự cố môi trường biển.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
Cần đổi mới tư duy về làm du lịch, kết cấu với đầu tư hạ tầng du lịch, ứng xử trong du lịch, phát triển công nghiệp gắn với ứng dụng công nghệ cao, tái cơ cấu nông nghiệp trọng tâm theo hướng phát triển theo từng vùng, miền.